Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang hoành hành dữ dội tại Tây Âu, trong đó có Nga.
Chính quyền Nga cũng khẳng định vẫn kìm hãm được dịch bệnh.
Nhưng lại dự kiến là tình hình sẽ xấu đi trong những tuần tới.
Và Nga thì cũng hiện là quốc gia có hơn 6.000 lưu học sinh Việt Nam.
Đang học tập tại 180 trường trên khắp đất nước.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 như thế này, các lưu học sinh Việt Nam ở Nga.
Mặc dù lo lắng nhưng vẫn quyết tâm vượt qua khó khăn, tiếp tục ở lại học tập.
Để ngăn chặn sự bùng phát của dịch COVID-19, từ giữa tháng 3 năm nay.
Chính phủ Nga đã quyết định đóng cửa các trường học, yêu cầu các trường đại học.
Cho sinh viên tiến hành học từ xa qua mạng internet.
Không chỉ có việc học, dịch Covid-19 đã khiến đời sống sinh hoạt thường ngày.
Của các bạn sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga cũng gặp khó khăn.
Tuy nhiên, hầu hết các bạn đều tỏ ra lạc quan, tin tưởng vào các biện pháp phòng dịch.
Của chính phủ Nga, đồng thời vượt qua khó khăn để ở lại tiếp tục học tập.

Về công việc học tập và sinh hoạt hàng ngày.
Thứ nhất là học tập thì nhà trường đã cho sinh viên nghỉ học và chuyển qua học online.
Sinh hoạt hàng ngày thì bọn em hạn chế ra ngoài và tránh tiếp xúc.
Những nơi đông người và nơi công cộng.
Về phần mình, trước những khó khăn lo ngại của một số bạn sinh viên.
Ban cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã có những thông báo chính thức gửi tới các cơ sở đoàn.
Động viên các bạn sinh viên, đoàn viên không nên hoang mang, hoảng sợ.
Hiện nay có một số bạn sinh viên bày tỏ sự lo lắng, đó là có ý định đăng ký về nước.
Tuy nhiên, theo ý kiến của tôi, hành trình trở về Việt Nam sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Vì thứ nhất, nhiều hãng hàng không đã hạn chế các đường bay quốc tế.
Thứ hai, nguy cơ bị lây nhiễm do tiếp xúc với rất nhiều nguồn lây bệnh như đi lại.
Tiếp xúc ở sân bay, trên máy bay.
Khi về Việt Nam, các bạn sẽ phải lưu lại khu cách ly.
Và bên cạnh đó, theo tôi được biết thì số người Việt hồi hương hiện nay cũng rất đông.
Từ nhiều nước khác nhau, vô hình chung làm phức tạp thêm tình hình dịch bệnh.
Và tạo thêm gánh nặng về kinh tế cũng như nhân lực trong phòng chống dịch bệnh trong nước.
Dù gặp nhiều khó khăn vất vả cùng những nỗi lo trước nguy cơ dịch bệnh.
Nhưng các bạn sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga vẫn luôn lạc quan, quyết tâm bám trụ ở lại học tập.
Sẽ nhanh chóng kiểm soát, ngăn chặn được đại dịch covid mười chín.
Để các bạn có thể nhanh chóng trở lại nhịp sống như quá trình học tập bình thường trước đây.